Và chúng tôi xin nhắc lại, dù y học ngày càng tiến bộ nhưng đến hiện nay vẫn chưa tìm ra thuốc đặc trị cho virus rota.
Vì vậy, điều quan trọng là phòng tránh và sớm nhận biết các dấu hiệu của virus rota để bảo vệ con các bạn nhé.
Câu hỏi về bệnh tiêu chảy cấp do rotavirus như có lây không, có nguy hiểm không, chúng tôi đã nhận được và hãy cùng nhau lắng nghe câu trả lời ngay sau đây.
Rotavirus thường tồn tại trong môi trường bị ô nhiễm qua các thực phẩm và vật dụng nhiễm bẩn.
Virus xâm nhập vào cơ thể qua đường tiêu hóa, một số ít qua đường hô hấp.
Virus có khả năng lây từ người sang người qua đường phân miệng.
Phân của bệnh nhân hoặc người lành mang virus được giải phóng ra ngoài, gặp điều kiện thuận lợi sẽ gây bệnh trên cơ thể mới.
Thời gian ủ bệnh từ 1 đến 7 ngày, trung bình 2 đến 3 ngày kể từ khi virus xâm nhập vào cơ thể.
Thời kỳ lây truyền có thể kéo dài tới 3 tuần, tuy nhiên thường khoảng 7 đến 8 ngày kể từ lúc bệnh bắt đầu.
Thông thường trẻ nhỏ hơn 3 tháng tuổi ít bị bệnh.
Khi kháng thể do mẹ truyền suy yếu dần, tức là từ lúc khoảng 3 đến 6 tháng đến 2 tuổi, cũng là lúc trẻ dễ bị mắc bệnh nhất.
Tính miễn dịch đối với virus rota xuất hiện phần lớn ở trẻ nhỏ sau khi mắc bệnh, nhưng không bền vững nên vẫn dễ bị mắc lại.
Bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ em có thể phòng ngừa bằng cách đảm bảo vệ sinh nguồn nước, ăn uống theo các quy định của vệ sinh an toàn thực phẩm.
Như không ăn các loại thịt sống hoặc chưa nấu chín, rửa sạch rau quả trước khi ăn sống, giáo dục thói quen vệ sinh ăn uống.
Rửa tay trước khi ăn, vệ sinh dụng cụ dùng cho trẻ em ăn, đặc biệt trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Người mẹ phải giữ gìn vệ sinh tốt trong thời kỳ cho con bú.
Theo các khuyến cáo của các chuyên gia y tế, ngay cả trong thời điểm có dịch bệnh, phụ huynh vẫn nên đưa con đi tiêm vaccine đúng lịch.
Việc trì hoãn lịch tiêm có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh đã được loại trừ hoặc khiến các bệnh truyền nhiễm, bội nhiễm như cúm, sởi, thủy đậu.
Viêm họng, viêm phổi trở nên nặng hơn và khó điều trị hơn.
Tuy nhiên đến nay virus rota vẫn chưa có thuốc đặc trị.
Hy vọng với những thông tin trên, phụ huynh sẽ có thể nắm bắt được những kiến thức cụ thể về căn bệnh này.
Để nó không cướp đi bất kỳ sinh mạng của những đứa trẻ vô tội nào thêm nữa.
Tiếp tục đến với thông tin liên quan đến một căn bệnh cũng nguy hiểm ngang với Covid-19 khác, bệnh viêm gan bí ẩn.
Mới đây, Bộ Y tế đề nghị các địa phương lấy mẫu tất cả các trường hợp viêm gan không rõ nguyên nhân.
Để xét nghiệm nhằm phát hiện sớm ca viêm gan bí ẩn.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, thông tin trên và giải thích động thái này.
Nhằm nâng mức chủ động phòng bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân đang lan hơn 20 quốc gia.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm hoặc ca nghi mắc viêm gan cấp tính ở trẻ.
Tính tới ngày 8 tháng 5, tuy nhiên trên thế giới số bệnh nhân đã lên gần 300 chỉ trong vòng một tháng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Những trường hợp nghi mắc viêm gan cấp không rõ nguyên nhân.
Cần phải lấy mẫu xét nghiệm để xác định căn nguyên.
Thứ trưởng Sơn cho biết, nếu phát hiện trường hợp bất thường.
Ngành y tế địa phương báo cáo ngay cho Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Để phòng chống dịch bệnh, Bộ Y tế cũng khuyến cáo tiêm vaccine viêm gan B cho trẻ đủ tuổi.
Đặc biệt với trẻ sơ sinh, các địa phương cần tổ chức khám sàng lọc để phát hiện sớm ca nhiễm.
Virus viêm gan, điều trị kịp thời, tránh biến chứng.
Đây là lần thứ hai trong vòng một tuần, Bộ Y tế cảnh báo về bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Hồi giữa tuần trước, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương giám sát ca viêm gan không rõ nguyên nhân.
Lần này, Bộ đề nghị lấy mẫu xét nghiệm trường hợp viêm gan không rõ nguyên nhân.
Tức nâng một mức giám sát.
Bệnh viêm gan bí ẩn được ghi nhận lần đầu ở Anh và Scotland vào đầu tháng 4.
Với khoảng 70 trẻ từ 1 tháng đến 16 tuổi, trong đó phần lớn là trẻ dưới 5 tuổi.
Bệnh sau đó lan rộng hơn 20 nước với gần 300 ca.
Trong đó một số trẻ phải ghép gan, tập trung chủ yếu tại Anh, Tây Ban Nha, Israel, Mỹ và châu Âu.
Châu Á ghi nhận ca bệnh đầu tiên tại Nhật Bản vào ngày 25 tháng 4.
Ba em bé ở Indonesia đã tử vong do viêm gan cấp tính.
Nguyên nhân gây bệnh chưa được tìm ra.
Các nhà khoa học phỏng đoán adenovirus 41, loại virus cảm lạnh.
Là một trong những nguyên nhân gây bệnh do bệnh nhân thường tập trung.
Ở những nơi có mật độ virus adeno cao.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh UKHSA vào hôm
Tháng 4 công bố báo cáo cho thấy khoảng 70% trẻ mắc viêm gan bí ẩn sống trong gia đình nuôi chó.
Hoặc từng tiếp xúc với chó, nghi ngờ bệnh liên quan tới vật nuôi này.
Đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân gây bệnh viêm gan bí ẩn chưa được tìm ra.
Trước các thông tin về căn bệnh viêm gan cấp, viêm gan bí ẩn đã được ghi nhận.
Tại một số nước trên thế giới.
Một số luồng thông tin đã đưa ra khuyến cáo cho phụ huynh xét nghiệm men gan tìm ra virus bí ẩn.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tính đến ngày 6 tháng 5, có 228 trường hợp trẻ bị viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân tại 20 quốc gia.
Bao gồm cả châu Âu, Đông Nam Á, Tây Thái Bình Dương.
Nhiều em khỏi bệnh nhưng không ít em chuyển biến nặng, cần ghép gan và thậm chí tử vong.
Hiện, các quan chức y tế vẫn đang điều tra nguyên nhân của sự gia tăng tình trạng bệnh gan nghiêm trọng này.
Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh và đang theo dõi sát sao.
Tuy nhiên, một số bài viết được đăng tải trên các trang mạng xã hội lại khuyến cáo phụ huynh.
Nên xét nghiệm men gan để phát hiện được viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Đáng nói là những bài viết này lại nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ quan tâm của các bậc phụ huynh.
Nhiều phụ huynh bình luận tỏ ra khá lo lắng, hoang mang.
Đồng thời hỏi tìm các địa chỉ mong muốn đưa con mình đi xét nghiệm men gan.
Một chuyên gia trong lĩnh vực phân tử tại tp hcm cho biết.
Xét nghiệm men gan là một trong những xét nghiệm sinh hóa thông thường.
Rất nhiều cơ sở y tế có khả năng xét nghiệm.
Tuy nhiên, để xác định được có phải là viêm gan bí ẩn hay không, không hề đơn giản.
Các bác sĩ phải chẩn đoán, làm chuyên sâu không hề dễ dàng.
Vị này khuyến cáo phụ huynh không nên lo lắng, rối loạn vì thông tin xung quanh bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Chú ý xem mình có biểu hiện gì bất thường hay không, cần thiết mới đi khám ở các cơ sở uy tín.
Phó giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng bộ môn nhi trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Xét nghiệm men gan bình thường có thể phát hiện được những tổn thương ở gan, chức năng có tốt hay không.
Sau đó các bác sĩ nghiên cứu nguyên nhân gan bị tổn thương, nếu nghi ngờ do virus adeno thì tiếp tục xét nghiệm chẩn đoán.
Hiện nay muốn làm các xét nghiệm phát hiện viêm gan cấp, các cơ sở phải có phòng lab.
Làm được PCR hoặc huyết thanh chẩn đoán, trang bị máy móc hiện đại.
Một số cơ sở y tế lớn mới làm được xét nghiệm này.
Phó giáo sư Nguyên khuyến cáo, xét nghiệm men gan chỉ có thể phát hiện được những tổn thương.
Và chức năng của gan, không thể xác định được viêm gan bí ẩn.
Phụ huynh nên chăm sóc trẻ như bình thường, nếu có các triệu chứng sốt, mệt mỏi, vàng da.
Thì nên đưa con đến các cơ sở y tế uy tín để được điều trị.
Đồng thời phụ huynh nên đưa con đi chích ngừa đầy đủ như viêm gan A, B.
Vì những tác nhân này cũng rất nguy hiểm.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm cũng đề nghị các cơ sở y tế, đặc biệt là các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Tăng cường phát hiện các trường hợp trẻ bị viêm gan cấp, hội chẩn với bệnh viện nhiệt đới.
Và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford để thu thập thông tin và bệnh phẩm.
Tiến hành kỹ thuật xét nghiệm PCR và kỹ thuật metagenomics.
Tìm tác nhân gây nhiễm như adenovirus và các tác nhân khác nếu có.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn, virus rota.
Và dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế.
Và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID.